Thượng viện Anh mới đây cảnh báo sẽ buộc Thủ tướng Rishi Sunak lùi hạn chót cho việc hủy bỏ và thay thế luật của Liên minh châu EU dự kiến vào cuối năm nay theo luật tự do Brexit.
Trước đó, chính phủ Anh đã cam kết loại bỏ khoảng 4.000 điều luật có nguồn gốc từ EU khỏi luật định chế định của Anh vào tháng 12 năm nay.
Các bộ trưởng sẽ phải quyết định xem họ muốn giữ lại, loại bỏ và thay đổi điều luật nào.
Tuy nhiên, dư luận lo ngại thời hạn hoàn thành kế hoạch này là bất khả thi, vì theo một ước tính nội bộ, Anh sẽ phải điều động hàng nghìn quan chức làm việc toàn thời gian chỉ để rà soát các điều luật này.